Em là Mai Thị Hải, em làm kế toán cục thuế tỉnh Bắc Ninh chị Trang ạ. Dạ.
Đến sáng ngày 25 em cấp tiền ăn cơm trưa là chị em mình gặp nhau tại tỉnh ạ.
Còn là tài liệu đi tập huấn này là 10 giờ sáng nay Cục Thuế tỉnh Bắc Ninh đang ban hành.
Mỗi một bộ là 1.500.000 là một bộ.
Nhưng đến sáng ngày 25 lên đi tập huấn nhận tiền là sẽ hỗ trợ lại được 50.
Mua tài liệu sau đó là cấp cho mỗi hộ gia đình.

Lên nhận trưa ăn cơm xong 2 giờ chiều là vào lớp tập huấn để ký vào cái bản cam kết của Cục Thuế tỉnh đã được miễn giảm thuế 2, 3 năm ta không phải nộp thuế chị Giang ạ. Vừa rồi.
Một đoạn hội thoại giữa đối tượng tự nhận là kế toán của Cục Thuế Bắc Ninh.
Gọi cho chị Đặng Quỳnh Trang, hộ kinh doanh điện thoại di động và hoa tươi.
Ở khu Roi Sóc, phường Phù Trần, thị xã Từ Sơn.
Chị Trang cho biết trong 2 ngày liên tiếp, chị nhận được 3 cuộc điện thoại của người lạ.
Trao đổi về việc nhận hỗ trợ do ảnh hưởng bởi dịch covid.
Chị bảo là hồ sơ với cả địa chỉ thì chị sẽ gửi qua bưu điện.
Thì đến một lúc sau thì có một anh shipper ấy, nhưng anh bưu điện anh ấy gọi.
Anh ấy bảo là chị chuẩn bị 1 triệu để nhận tài liệu tập huấn.
Thế em cũng bảo vâng gửi về.
Xong cách khoảng 2 hôm thì lại có một chị gọi điện đến bảo tập huấn được hỗ trợ Covid là 5 triệu. Sau.
Được tiền mua tài liệu tập huấn là 1,5 triệu. Sau đến buổi học tập huấn thì sẽ nhận lại được 50% số tiền mình mua bộ hồ sơ và hỗ trợ tiền Covid là 2 triệu, tiền Covid, tiền ăn uống đi lại 2 triệu nữa. Theo Chi cục Thuế khu vực Từ Sơn, Yên.

và hỗ trợ tiền covid là hai triệu à tiền covid là tiền ăn uống đi lại hai triệu nữa
theo triều cục thuế khu vực từ sơn yên phong từ ngày tám đến ngày chín tháng chín vừa qua

với thủ đoạn tương tự như trên

của cục thuế tình và được tri hỗ trợ ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín với số tiền năm triệu đồng
Nhằm trục lợi bất hợp pháp.